Rủ nạn nhân uống bia rồi giở trò đồi bại. Không dừng lại ở đó, một đối tượng trú tỉnh Quảng Nam đã đâm hơn 20 nhát dao khiến nạn nhân bị thương tích nặng, sau đó cướp hết tài sản rồi bỏ đi.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo trên về ba tội danh hiếp dâm, giết người và cướp tài sản.
Bị cáo tên Nguyễn Thanh Tịnh, 22 tuổi, trú huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Theo cáo trạng, vào ngày 18 tháng 11 năm 2017, bị cáo Tịnh gặp bị hại bên bờ biển và rủ cùng uống bia.
Một lúc sau, Tịnh dùng dao uy hiếp buộc bị hại phải quan hệ tình dục với mình.
Bị hại vùng chạy thì bị Tịnh đuổi theo, đâm hàng chục nhát vào người.
Thấy bị hại bất tỉnh, bị cáo Tịnh lấy hết tài sản rồi bỏ đi.
Bị hại may mắn được người dân phát hiện đưa đi cấp cứu, thương tích 43%.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Tịnh 25 năm tù với ba tội danh trên.